Tiểu thủ công nghiệp trên địa bàn đã tạo việc làm, tăng thu nhập cho người lao động.
Ngoài các cái chính sách của tỉnh thì huyện cũng đã tập trung các nguồn lực của huyện để có cái cơ chế hỗ trợ các cái doanh nghiệp khi vào đầu tư các cụm công nghiệp bằng cách là làm cái mặt bằng sạch, giải phóng mặt bằng.
Sau đó giao mặt bằng sạch cho doanh nghiệp, tạo điều kiện để doanh nghiệp có được các cái thủ tục hành chính nhanh nhất theo cái bộ thủ tục hành chính đã đề ra.
Đầu tư xây dựng và đi vào hoạt động trên địa bàn huyện vài năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Sơn Lâm thu mua nguồn nguyên liệu gỗ sẵn có của người dân trên địa bàn.
Số lượng và chất lượng gỗ cơ bản đáp ứng yêu cầu sản xuất giấy xuất khẩu sang các thị trường nước ngoài.
Với doanh thu mỗi tháng lên tới vài tỷ đồng, nhà máy tạo việc làm cho hàng chục lao động với thu nhập từ 5 đến 7 triệu đồng.
Đối với dân ở đây thì nói chung là về miền núi thì.
Cũng rất là mong muốn là có nhiều doanh nghiệp đến với anh em bà con dân ở đây để tạo điều kiện cho anh em bà con có công ăn việc làm, ổn định cuộc sống hơn.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp yên tâm phát triển, một trong những giải pháp hữu hiệu mà cấp ủy, chính quyền huyện Thường Xuân tăng cường là cải cách hành chính.
Đẩy mạnh công tác chỉ đạo điều hành nâng cao hiệu lực và hiệu quả bộ máy quản lý nhà nước.
Thu hút đầu tư từ các công ty doanh nghiệp sản xuất công nghiệp vào địa.
Thực hiện cơ chế một cửa liên thông, các thủ tục hồ sơ được niêm yết công khai.
Đồng thời, hỗ trợ các doanh nghiệp bằng cách tạo quỹ đất, giải phóng mặt bằng.
Miễn giảm một số khoản thu hàng năm thuộc thẩm quyền để các dự án được triển khai đúng tiến độ.
thực hiện cơ chế một cửa liên thông các thủ tục hồ sơ được triển khai đúng tiến độ
Kỹ thuật các cụm công nghiệp gặp nhiều khó khăn. Khắc phục những hạn chế này, Thường Xuân tập trung huy động nguồn lực để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Đồng thời quan tâm đào tạo lực lượng lao động sẵn có trên địa bàn để tạo cơ sở cho việc sản xuất ra nguồn hàng hóa.
Bảo đảm chất lượng, số lượng ổn định.
Thứ nhất là chúng tôi đầu tư về hạ tầng điện vào các chân cụm công nghiệp.
Rồi là hệ thống hạ tầng cấp nước và thoát nước, rồi là hệ thống đường giao thông nội vùng.
Và cái quan trọng nhất là chúng tôi sẽ giải phóng mặt bằng sạch cho các doanh nghiệp đi vào.
Của các cái cụm này đó là những cái giải pháp chính mà trong thời gian tới chúng tôi sẽ thực hiện.
Song song với đó là làm tốt công tác tuyên truyền vận động, nâng cao nhận thức của người dân.
Để người dân hiểu rõ hơn về cái lao động công nghiệp và tham gia tích cực hơn vào các cái quá trình phát triển công nghiệp trên địa bàn huyện.
Huyện Thường Xuân hiện có 1.160 cơ sở sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, giá trị sản xuất công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp 6 tháng đầu năm 2018 trên địa bàn đạt ba trăm bảy mươi.
Một tỷ đồng. Các sản phẩm công nghiệp chủ yếu gồm điện, chế biến lâm sản, khai thác khoáng sản, vật liệu xây dựng, cơ khí, sửa chữa nhỏ.
Trong thời gian tới, Thường Xuân cũng sẽ tăng cường các hoạt động tuyên truyền, quảng bá sản phẩm, thu hút các dự án sản xuất hàng xuất khẩu.
Trong đó tập trung khai thác các mặt hàng xuất khẩu chủ lực trên cơ sở tiềm năng của huyện.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh hỗ trợ địa phương trong việc kêu gọi, thu hút các dự án địa phương có thế mạnh như dệt may, da giày, chế biến nông lâm sản, vật liệu xây dựng, đồ mỹ nghệ.
Từng bước hoàn thành mục tiêu thoát nghèo của huyện theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 19 đã đề ra.